Thanh Điền và Huỳnh Quốc Chiến cùng chú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang. Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do trước đó Điền và Hải có mâu thuẫn với Trần Thiện Chiến nên khi thấy người này đang ngồi uống nước với một nhóm bạn, cả bọn đã rủ nhau về nhà lấy ba cây dao để giải quyết mâu thuẫn với Trần Thiện Chiến.
Khi tới nơi, Thành, Điền và Hải đã bất ngờ cầm dao xông đến chém liên tục vào nhóm người của Trần Thiện Chiến đang ngồi uống nước, làm cho Chiến bị thương ở tay phải, còn anh Huỳnh Thanh Tây bị chém gây thương tích nặng và đứt lìa bàn tay trái.
Gây án xong, cả bọn đã nhanh chóng lên.
Xe rời khỏi hiện trường, đem dao cất giấu rồi bỏ trốn. Nhưng chưa đầy một ngày gây án, các đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, Lê Thị Thanh, 40 tuổi, trú tại thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai, đã bị công an thành phố Long Khánh tiến hành khởi tố bắt tạm giam 4 tháng để điều tra làm rõ.
Trước đó, công an thành phố Long Khánh bắt quả tang một đối tượng tàng trữ một gói ma túy trước một nhà nghỉ.
Phường Xuân An. Qua điều tra mở rộng, công an tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Thanh.
Tại đây, lực lượng chức năng thu giữ 21 gói ma túy có trọng lượng hơn 4,6 gram ma túy tổng hợp.
Thanh giấu kín trong đồ nội y, cụ thể là áo ngực.
Và qua đấu tranh, Thanh khai nhận bản thân đã nghiện ma túy nên đến tp hcm mua 1 triệu đồng về để sử dụng thì bị bắt.
Thanh là đối tượng có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh, hoạt động của một số loại tội phạm.
Trong đó có tội phạm ma túy đang có xu hướng gia tăng với những phương thức thủ đoạn tinh vi.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ phức tạp về tình hình an ninh trật tự.
Và trước tình hình đó, lực lượng công an tỉnh Khánh Hòa đã triển khai thực hiện nhiều kế hoạch.
Biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh quyết liệt với tội phạm ma túy trên địa bàn.
Ngụy trang ma túy đá trong thùng hàng chứa rau củ quả.
Sau đó thông qua dịch vụ chuyển phát luồng xanh để đưa vào tỉnh Khánh Hòa tiêu thụ.
Ngụy trang ma túy tổng hợp trong các loại bao bì bắt mắt.
Lấy nhãn hiệu nước hoa quả để nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Đây là hai trong số nhiều vụ án mà lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã đấu tranh triệt phá trong thời gian qua.
nguy trang ma túy đá trong thùng hàng chứa rau củ quả
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã phát hiện 140 vụ, bắt 268 đối tượng phạm tội về ma túy.
Thu giữ một lượng khá lớn ma túy các loại.
Tăng cả về số vụ lẫn số tăng vật thu giữ được so với năm 2020.
Đáng chú ý, quá trình đấu tranh, lực lượng công an đã thu giữ 5 khẩu súng cùng 23 viên đạn các loại.
Điều này cho thấy tội phạm ma túy không chỉ tinh vi mà còn hết sức liều lĩnh, coi thường pháp luật.
Công tác trong thời gian tới thì thực hiện cái như mọi năm, thực hiện cái công tác đấu tranh với tội phạm công tác cuối năm.
Đợt cao điểm về bảo vệ tấn công tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Đơn vị chủ động nắm bắt tình hình các đối tượng trên địa bàn có biểu hiện nổi về phạm tội về ma túy.
Tập trung xây dựng các kế hoạch bắt giữ các đối tượng có hành vi vận chuyển mua bán trái phép ma túy.
Bên cạnh đó thì cũng phải rà soát là các cái hoạt động về kinh doanh có điều kiện về đối với các cái cơ sở karaoke, vũ trường, quán bar để kịp thời xây dựng kế hoạch để ngăn chặn xử lý.
Các đối tượng lợi dụng các hoạt động kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự để sử dụng trái phép chất ma túy.
Thời điểm cuối năm, hoạt động của tội phạm, trong đó có tội phạm ma túy thường có diễn biến phức tạp hơn.
Lực lượng công an Khánh Hòa đang tiếp tục đẩy mạnh các biện pháp nghiệp vụ.
Vừa tập trung đấu tranh với hoạt động của các loại tội phạm.
Vừa đẩy mạnh phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, nâng cao ý thức phòng ngừa và đấu tranh với tội phạm.
Đối tượng đá gà ăn thua bằng tiền vừa bị công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với công an huyện Cái Bè bắt quả tang.
Tại hiện trường, 15 đối tượng bị tạm giữ cùng với tang vật là gần 150 triệu đồng và một số vật dụng khác.
Qua điều tra ban đầu, các đối tượng khai nhận tự tổ chức đá gà ăn thua bằng tiền, mỗi trận trên.
50 triệu đồng. Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh đã tạm giữ số tăng vật có liên quan.
Đồng thời mời 15 đối tượng này về cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh để tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Chuyển sang các tin tức về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị, đợt dịch thứ tư tính từ 27 tháng 4 năm 2021 cho đến nay.
Thì Việt Nam đã có 1,4 triệu ca mắc COVID-19, trong đó có hơn 1,05 triệu ca đã khỏi bệnh.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 7.596 ca.
Có hai tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua, đó là Bắc Cạn và Lai Châu.
Trong khi đó tại thành phố Cần Thơ, một bộ phận người dân đã quá chủ quan, không chấp hành nghiêm 5K.
Là một trong những nguyên nhân khiến F tăng cao đã làm 7 trên 9 quận huyện của thành phố Cần Thơ.
Chuyển cấp độ dịch sang vùng đỏ.
Tính đến nay, thành phố Cần Thơ có hơn 36.000 F0, hơn 910.000 trường hợp tử vong.
Bảy trên 9 quận huyện đã chuyển cấp độ dịch lên mức nguy cơ rất cao, vùng đỏ là cấp độ 4.
Hai quận huyện còn lại ở cấp độ 3 và không còn xã phường thị trấn nào là vùng xanh.
Hiện thành phố đã quá tải điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng.
Bên cạnh đó, Cần Thơ đang cho hơn 14.800 F0 cách ly và điều trị tại nhà.
Do đó từ ngày hôm nay, ngày.
Ba tháng 12, thành phố Cần Thơ siết lại nhiều hoạt động như không tập trung quá 10 người.
Tại một địa điểm ở nơi công cộng, đám cưới, đám hỏi và ngoài phạm vi công sở, trường học.
Bệnh viện hay nhà máy.
Chính quyền thành phố Cần Thơ yêu cầu người dân chỉ ra khỏi nơi ở trong trường hợp thật sự cần thiết.
Người chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine hạn chế tối đa ra khỏi nơi ở.
Không đến nơi tập trung đông người.
Vào sáng ngày hôm nay.
Nghiệp đoàn nghề cá An Vĩnh, huyện Lý Sơn.
Tỉnh Quảng Ngãi cho biết rằng 15 ngư dân đi trên tàu cá QNG 96138 TS của ngư dân Lê Đình Việt.
Ở thôn Tây An Vĩnh, huyện Lý Sơn đã bị trôi giạt do tàu bị chết máy trên vùng biển Hoàng Sa đã được cứu.
Vào khoảng 3 giờ sáng nay, tàu cá QNG 98813 TS của ngư dân Trần Anh Dũng ở thị xã Đức Phổ.
Tỉnh Quảng Ngãi đã tiếp cận được với tàu cá QNG 96138 ts.
Sau khi tiếp cận, ngư dân đi trên hai tàu đã neo buộc.
Tàu cá bị chết máy và lai dắt về đất liền.
Dự kiến 22 giờ đêm nay, tàu Ngư dân Dũng sẽ đưa tàu cá QNG 98813 TS cùng với 15 ngư dân đi trên tàu về tới đất liền.
Sức khỏe của cả 15 ngư dân đều ổn định.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, vào khoảng 21 giờ đêm ngày 11 tháng 12.
Trong lúc đang trên đường từ Hoàng Sa chạy về đất liền thì tàu đã bị chết máy và trôi tự do.
Năm ngư dân đi trên tàu cố gắng khắc phục máy tàu nhưng không sửa chữa được.
Do sóng to gió lớn nên các ngư dân trên tàu đã phát tín hiệu đề nghị cứu hộ cứu nạn.
Tiếp theo bản tin sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Nông Thúy Vân.
Sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại khu dây thép, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc của tỉnh Lạng Sơn về tội đánh bạc.
Cũng phạm tội đánh bạc và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Là đối tượng Hoàng Tiến Lý, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Tiến Sơn, xã Nhất Tiến, huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Hoàng Văn Khởi, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại xã Cao Lâu, huyện Cao Lộc của tỉnh Lạng Sơn.
Bị công an huyện Cao Lộc của tỉnh Lạng Sơn ra quyết định truy nã cũng về tội đánh bạc.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.